Sáng nay ngày 15 tháng 4 tại Hà Nội, Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập.
Tháng 4 năm 1957, 26 tháng 4 năm 2017. Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu.
BIDV với vị thế là ngân hàng thương mại cổ phần lớn nhất Việt Nam không được tự bằng lòng mà cần phải nhìn xa trông rộng.
Có khát vọng vươn lên, có tầm nhìn dài hạn và xa hơn nữa.
Tham dự buổi lễ còn có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương và đánh giá cao những thành tiệu quan trọng mà tập thể cán bộ.
Nhân viên Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam đã đạt được trong 60 năm xây dựng và phát triển.
Thủ tướng yêu cầu hệ thống ngân hàng cần phải chủ động tích cực đổi mới và hội nhập, đón bắt và tận dụng cơ hội trong cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Phải tập trung cơ cấu lại để nâng cao năng lực quản trị tài chính và năng lực cạnh tranh.
BIDV cần phải phấn đấu để trở thành ngân hàng đầu khu vực mang tầm quốc tế.
Thủ tướng lưu ý, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam không được tự bằng lòng mà cần phải nhìn xa.
Trông rộng, phấn đấu trước mắt nằm trong top 25 ngân hàng thương mại lớn nhất ASEAN.
Nhân dịp này, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất.
Cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam và các cá nhân có thành tích xuất sắc trong hoạt động của ngân hàng.
Chủ tịch Quốc hội Lào đã trao tặng huân chương độc lập hạng nhất.
Quốc vương Campuchia trao tặng huân chương hoàng gia cao quý nhất cho Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam.
Chiều nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Cao Bằng về triển khai quyết định kiểm tra kết luận số 24 ngày 5 tháng 6 năm 2012 của Bộ Chính trị khóa 10.
Đẩy mạnh công tác quy hoạch, bổ nhiệm và luân chuyển cán bộ lãnh đạo quản lý đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Tại buổi làm việc, tỉnh Cao Bằng đã kiến nghị Trung ương nghiên cứu ban hành quy chế, quy định và các chính sách cụ thể về công tác luân chuyển cán bộ.
Ở các cấp các ngành, đặc biệt là chính sách luân chuyển cán bộ từ xã lên huyện, khắc phục một số bất cập về chế độ chính sách cán bộ.
Nhất là phụ cấp công vụ giữa cán bộ, công chức khối đảng, chính quyền, đoàn thể.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhấn mạnh.
Thực hiện quy chế quy hoạch, bổ nhiệm, luân chuyển cán bộ là vấn đề quan trọng trong công tác cán bộ.
Cao Bằng cần tăng cường công tác đào tạo, có chính sách thu hút cán bộ là người dân tộc thiểu số.
Phối hợp chặt chẽ để tạo điều kiện thực hiện, hoàn thành tốt công tác kiểm tra trong thời gian tới.
Sáng nay ngày 15 tháng 4, Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam lần đầu tiên tổ chức lễ tiếp nhận.
Hơn 2.400 tài liệu hiện vật của giáo.
Sư tiến sĩ Bùi Khánh Thế tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khối tài liệu này bao gồm hàng trăm cuốn nhật ký điền dã, nghiên cứu về ngôn ngữ, hàng chục cuốn sổ công tác.
Hàng trăm bức thư trao đổi với các nhà nghiên cứu trong và ngoài nước, hàng trăm bản thảo bài viết về ngôn ngữ.
Bản thảo báo cáo đề tài. Những tài liệu này không chỉ minh chứng về quá trình học tập, hoạt động khoa học miệt mài.
Hăng say của giáo sư tiến sĩ Bùi Khánh Thế, mà còn là nguồn tài liệu quan trọng đối với việc tìm hiểu.
Về sự phát triển của ngành ngôn ngữ học ở Việt Nam nói chung. Được biết đến nay, Trung tâm Di sản đã tiếp nhận.
Trên 50 vạn tư liệu nhiều loại hình của hơn 1.000 nhà khoa học. Trung tâm Di sản các nhà khoa học Việt Nam.
Đã thực hiện việc lưu trữ thành công nhiều tài liệu, ảnh, băng ghi âm của các nhà khoa học Việt Nam.
Cũng trong sáng nay tại tỉnh Phú Yên đã diễn ra lễ bế mạc và trao giải kỳ thi Olympic toán học sinh viên.
Và học sinh toàn quốc năm 2015.
Tham dự kỳ thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc năm 2017.
Có 80 đoàn đến từ các học viện, trường đại học cao đẳng và các trường trung học phổ thông chuyên trên cả nước.
Tham gia thi môn đại số và giải tích. Kết quả có 67 giải nhất, 116 giải nhì, 156 giải ba được trao cho các học sinh sinh viên.
Theo Chủ tịch Hội Toán học Việt Nam, năm nay số lượng thí sinh và trường đăng ký tham gia nhiều hơn các năm trước là điều đáng mừng.
Các học sinh sinh viên rất tự tin, hiểu bài thi và có nhiều lời giải khá độc đáo.
Tuy nhiên cũng có không ít bài thi điểm số còn thấp.
Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc không chỉ là sân chơi để học sinh sinh viên thỏa lòng đam mê và tri thức toán học.
Mà còn là nơi gặp gỡ, trao đổi kinh nghiệm của giảng viên các học viện, trường đại học, cao đẳng trong cả nước.
Kỳ thi Olympic toán học sinh viên và học sinh toàn quốc năm 2018 sẽ được tổ chức tại tỉnh Quảng Bình.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân về vệ sinh an toàn thực phẩm, sáng nay ngày 15 tháng 8.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức lễ phát động vệ sinh an toàn thực phẩm năm 2000.
Với chủ đề sản xuất kinh doanh và tiêu dùng thực phẩm tươi sống, an toàn, kiểm soát phòng tránh ngộ độc rượu.
Thời gian qua, công tác quản lý an toàn thực phẩm nông lâm sản của Đà Nẵng đạt được một số kết quả nhất định.
Nhưng tình trạng vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm vẫn diễn ra phức tạp.
Năm 2016, các lực lượng chức năng đã phát hiện 175 trường hợp vi phạm các quy định của pháp luật về an toàn thực phẩm.
Tiến hành xử phạt hành chính với số tiền 370 triệu đồng.
Tháng vệ sinh an toàn thực phẩm năm 2017, Đà Nẵng cam.
Kết tổ chức thực hiện gắn với các tiêu chí của thành phố Bốn An.
Trong đó đề ra các tiêu chí cơ bản như 100% động vật và sản phẩm thịt, trứng nhập vào Đà Nẵng.
Phải được kiểm tra an toàn thực phẩm, bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm tại các lò mổ, các vùng sản xuất rau chuyên canh.
Trên 90% sản phẩm thủy sản tươi sống nhập vào cảng cá Đà Nẵng, các chợ phải khai báo rõ nguồn gốc xuất xứ.
Những năm qua, ở vùng có đông đồng bào dân tộc Khmer, tỉnh Trà Vinh đã được tập trung các nguồn vốn từ các chương trình mục tiêu bộ ngành, tỉnh.
Và các tổ chức lên đến hàng ngàn tỷ đồng để xây dựng đầu tư kết cấu hạ tầng.
Từ đó đã tạo thêm điều kiện cho đồng bào phát triển sản xuất, giải quyết việc làm, nâng cao thu nhập.
Đời sống vật chất tinh thần của đồng bào từng bước được nâng lên.
Đồng bào ngày càng được vui và hưởng mùa Chô Cham Chơ Mây vui tươi đầm ấm.
Dù thời tiết không thuận lợi, nhưng việc chuyển dịch cơ cấu cây trồng trong vùng đồng bào dân tộc Khmer đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Thu nhập bình quân đầu người tăng hơn năm trước hơn 3,4 triệu đồng, tỷ lệ hộ nghèo là người Khmer giảm gần 3% một năm.
Những ngày cận Tết Chôl Chnam Thmây, tại xã An Quang Hữu, huyện Trà Cú, nơi có 62% là người dân tộc Khmer.
Tại cánh đồng ấp Trà Cho Dưới, những ruộng rau màu nối nhau xen giữa các cánh đồng lúa đông xuân.
Là ấp chúng tôi thì cũng như là chuyển đổi từ lúa sang hoa màu.
Mỗi năm thì làm lúa từ 2015 đến 2016.
Cho đến năm nay thì cũng như là có nước xâm mặn ngập sâu, cho nên là mình trồng lúa không có năng suất mà trở lại cũng như là chi phí rất là cao.
Cho nên năm 2016-17 này tôi đã chuyển đổi trong gia đình tôi trồng được bí gợ này tổng cộng là bằng 13 công.
Trong đó thì có công ty bên Long An đầu tư vào bao tiêu.
Trong một con bằng 1 ký bí bằng 5.000.
Nhờ được sự quan tâm của cấp chính quyền thì.
Cũng như là cái dân chúng trong địa phương tôi về việc xóa nghèo thì cũng như là được 14 hộ trong năm 2017 này. Thì cũng như là từ đó tới bây giờ thì cũng như là xóa mỗi năm là càng một tăng hơn. 5 năm trước, nước mặn xâm nhập, vụ lúa đông xuân ở cánh đồng này gần như mất trắng.
Năm nay nhiều hộ dân đã chuyển vụ lúa đông xuân sang trồng bí đỏ.
Sau khi để trái, người trồng bí nơi đây chỉ hái bông bán cũng có thêm thu nhập.
Thế mạnh của xã An Quang Hữu là cây mía, chiếm gần nửa diện tích sản xuất.
Tuy nhiên với vùng đất gò cao của ấp Trà Cho Dưới, trồng mía kém hiệu quả.
Vì vậy, người nông dân đã chủ động chuyển đổi sang trồng cây hoa màu và nuôi bò.
Góp phần xóa nghèo cho nông dân ở vùng đất này.
Chương trình 135 giai đoạn 2010-2015 đã đầu tư trên địa bàn xã.
9 công trình cơ sở hạ tầng, tổng nguồn vốn là gần 4 tỷ đồng.
Trong đó nhân dân đóng góp là trên 1 tỷ đồng.
Ngoài ra thì cũng còn lồng ghép một số cái.
Chính sách như là đầu tư cái dự án điện thắp sáng, rồi cái quyết định 102 của Chính phủ. 32.
Quyết định 54 về vay vốn phát triển sản xuất đối với cái đồng bào dân tộc thiểu số.
Quyết định 29, quyết định 74, quyết định 755.
Rồi là chương trình miễn giảm học phí theo quyết định, theo nghị định là 74.
Cấp là trên là 12.000 thẻ bảo hiểm y tế cho là xã nghèo và trong đó có đồng bào dân tộc.
Rồi chương trình trợ giúp pháp lý.
Chính sách đào tạo theo cái đề án là 1956 của Chính phủ.
Vậy là chính sách trợ giá, trợ cước của Ủy ban nhân tỉnh.
Ba cái đầu tư như vậy đó đã tác động tích cực đến cái đời sống của nhân dân xã nhà.
Đặc biệt là làm chuyển biến được cái vùng đồng bào dân tộc.
Thay đổi diện mạo đời sống nông thôn.
Góp phần công tác giảm nghèo chung của xã.
Hàng năm đạt từ là 4,5 đến 5%.
Trong đó đồng bào dân tộc Khmer là đạt từ 5.
Chôl Chnam Thmey là Tết vào năm mới của đồng bào Khmer Nam Bộ.
Được diễn ra trong các ngày 14, 15, 16 tháng 4 dương lịch hàng năm.
Trước kia sau mùa lúa, dù thất hay trúng mùa.
Người Khmer cũng rôm rả đón Tết.
Nhưng hiện nay sau vụ lúa, bà con Khmer còn tranh thủ làm thêm hoa màu.
Để có thêm thu nhập giúp bà con ăn Tết vui hơn.
Sáng nay ngày 15 tháng 4, trong khuôn khổ Ngày hội đọc sách.
Tổ chức tại trường Trung học phổ thông số 1 thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Sách đã được quyên tặng cho các trẻ em nghèo, vùng khó khăn.
Và hỗ trợ các thư viện, tủ sách vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Thông qua ngày hội sách và văn hóa đọc.
Ban tổ chức mong muốn các bậc phụ huynh, học sinh.
Thấy rõ tầm quan trọng của việc đọc sách.
Tạo điều kiện tốt nhất để con em mình được đọc sách.
Có thêm kiến thức, hiểu biết xã hội cũng như bồi dưỡng nhân cách.
Góp phần tuyên truyền, giáo dục và vận động các em tham gia phong trào đọc.
Học và làm theo sách báo, giúp các em có thêm nhiều kiến thức hay, bổ ích.
Em thấy là trong thời xã hội phát triển về công nghệ như hiện nay.
Thì đọc sách đã dần trở thành một thói quen mà ít bạn trẻ bây giờ có được.
Vì thế nên là những ngày hội đọc sách như thế này.
Đã trở nên thành rất ý nghĩa đối với các bạn.
Để có thể cho các bạn tiếp cận gần hơn với cả sách giấy.
Và là một nét đẹp.
Mà bây giờ cần phải giữ gìn ạ.
Trong dịp này, 70 đơn vị tổ chức trên địa bàn Lào Cai.
Đã quyên góp 10.000 đầu sách với tổng giá trị là 900 triệu đồng.
Tặng cho các trẻ em nghèo và hỗ trợ các thư viện, tủ sách cho vùng sâu, vùng xa.
Chuyển sang một số tin tức quốc tế đáng chú ý.
Sáng nay, Ủy ban bầu cử quốc gia của Hàn Quốc.
Đã bắt đầu tiếp nhận đăng ký chính thức của các ứng cử viên tổng thống.
Tham gia cuộc bầu cử dự kiến sẽ diễn ra vào đầu tháng 5 tới.
Sau 2 ngày đăng ký, chiến dịch tranh cử chính thức sẽ bắt đầu diễn ra vào ngày 17 tháng 4 tới.
Tổng cộng có 26 ứng cử viên đã đăng ký với Ủy ban bầu cử quốc gia Hàn Quốc.
Sau khi các ứng cử viên đăng ký sơ bộ từ ngày 10 tháng 3 vừa qua.
Tiếp sau việc Tòa án Hiến pháp Hàn Quốc phế truất cựu Tổng thống Park Geun-hye.
Qua đó khởi động cuộc bầu cử tổng thống trước thời hạn.
Tính đến ngày 14 tháng 4, danh sách các ứng cử viên đã rút xuống còn 21 người.
Sau khi có 5 người.
Hầu hết là những người tự ứng cử rút lui.
Hiện chưa thể xác định chính xác số người còn lại trong danh sách các ứng cử viên.
Sau khi thời hạn đăng ký kết thúc.
Tuy nhiên, chắc chắn một số người sẽ rút lui do mỗi ứng cử viên chính thức.
Sẽ bắt buộc phải ký quỹ 300 triệu won, tương đương với hơn 250.000 đô la Mỹ.
Số tiền ký quỹ này sẽ chỉ được trả lại nếu ứng cử viên giành được hơn 15% tổng số phiếu bầu.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa tuyên bố sẽ cân nhắc họp.
Các quan chức cấp cao của chính phủ để xem xét lại tương lai quan hệ nước này.
Và Liên minh châu EU sau cuộc trưng cầu ý dân diễn ra vào ngày mai. Davutoğlu'na teşekkür ediyoruz.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa khẳng định việc nước này bị bỏ rơi.
Trong danh sách chờ đợi ngoài EU là trái với lẽ thường.
Đồng thời nhấn mạnh mỗi bên phải biết vị trí của mình.
Ông Erdogan cũng thông báo cuộc trưng cầu dân ý về cải cách hiến pháp.
Nhằm gia tăng quyền lực cho Tổng thống sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 4.
Và khẳng định rằng các cuộc điều tra dư luận cho thấy.
Đến 60% cử tri ủng hộ sửa đổi hiến pháp.
Căng thẳng liên quan tới cuộc trưng cầu dân ý trên tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Đã bùng phát sau khi một số nước châu Âu không cho phép các bộ trưởng.
Trong chính quyền của ông Erdogan tổ chức các cuộc meeting ở nước ngoài.
Vận động cộng đồng người Thổ Nhĩ Kỳ tích cực tham gia cuộc trưng cầu dân ý sắp tới.
Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu tiến trình đàm phán gia nhập EU từ năm 2005.
Tuy nhiên, các cuộc đàm phán diễn ra rất chậm chạp.
Và luôn bị cản trở do những căng thẳng giữa hai bên.
Theo thống kê cập nhật tính đến ngày hôm nay.
Số tay súng thuộc tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng bị tiêu diệt.
Sau khi Mỹ ném một quả bom GBU-43B xuống tỉnh Nangarhar của Afghanistan.
2 ngày trước đó đã lên tới con số là chín mươi.
Đây là loại bom có sức công phá lớn nhất của quân đội Mỹ.
Thường được gọi là mẹ của các loại bom.
Thông báo của giới chức tỉnh Nangarhar cho biết.
Quả bom đã tiêu diệt tổng cộng 92 tay súng IS.
Và con số trên được xác nhận sau khi lực lượng chống khủng bố do Mỹ đứng đầu.
Đã có mặt tại hiện trường để thu dọn tàn tích sau vụ ném bom.
Thông báo trên cũng cho biết.
Không có dân thường và binh sĩ quân đội Afghanistan nào thiệt mạng trong vụ ném bom này.
Trước đó, quân đội Mỹ cho biết.
Một máy bay vận tải MC-130 đã ném bom GBU 43B.
Xuống một hệ thống đường hầm và hang động của IS ở huyện Achin thuộc tỉnh Nangarhar.
Quân đội Mỹ khẳng định.
Đây là loại bom phi hạt nhân lớn nhất mà Mỹ từng sử dụng trong chiến đấu.
Nặng gần 10 tấn với sức công phá tương đương với 11 tấn TNT.
Được thiết kế để ném từ máy bay C-130.
Sức mạnh của quả bom này được đánh giá là xấp xỉ với quả bom nguyên tử.
mà Mỹ từng ném xuống Hiroshima.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
thân ái chào tạm biệt